0 giờ ngày 1 tháng 8, báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, diễn đàn vì sự nghiệp chăm sóc, bảo vệ, nâng cao sức khỏe toàn dân tại địa chỉ suckhoedoi song.vn đã chính thức cập nhật giao diện mới. Đánh
Dấu một cột mốc quan trọng trong suốt 60 năm hình thành và phát triển, một cuộc đổi thay lớn giữa muôn trùng khó khăn vì đại dịch. Tại thời điểm độc giả đang xem phiên bản mới của Sức khỏe đời sống.vn, 10 phóng viên của báo điện tử Sức khỏe và Đời sống đang ở tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Để thực hiện nhiệm vụ được giao với tư cách là cơ quan truyền thông uy tín, chính thức của Bộ Y tế.
Phóng viên đóng vai trò trong cuộc để đảm bảo những thông tin, những câu chuyện về đại dịch COVID-19.
Mà bạn đọc thấy hàng ngày trên khắp các mặt báo ở Việt Nam là chính xác, là chính thống giữa lúc tin giả lan tràn.
Phóng viên này cũng như hàng chục lượt phóng viên khác của báo từng có mặt ở Đà Nẵng, Hải Dương, Bắc Ninh.
Bắc Giang, đang phụng sự đất nước, đang đại diện cho một trong những sứ mệnh và triết lý mà báo Sức khỏe và Đời sống.
Theo đuổi trong suốt 60 năm qua và tiếp tục duy trì, phát triển sâu sắc hơn nữa qua lần thay đổi giao diện này.
Để phụng sự bạn đọc tốt hơn.
Và từ hôm nay, mùng 1 tháng 8 năm 2021, bạn đọc sẽ thấy một màu xanh mới trên bộ nhận diện thương hiệu.
Báo Sức khỏe và Đời sống. Đó là màu xanh của niềm tin và hy vọng.
Đó là màu áo của bác sĩ hối hả vào phòng mổ.
Để giành giật sự sống, chăm lo cho sức khỏe của nhân dân.
Báo Sức khỏe và Đời sống tiếp tục sứ mệnh là tờ báo phụng sự đất nước.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị là cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, là tiếng nói của đội ngũ những người thầy thuốc.
Nỗ lực thực hiện mục tiêu cao cả, bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe nhân dân trên mặt trận truyền thông.
Sứ mệnh đó được thể hiện qua khối nội dung chủ đạo được trình bày nổi bật là chuyên mục y tế.
Cùng mô đun blog thầy thuốc.
Background nền là màu xanh của bộ nhận diện thương hiệu.
Tạo nên một vùng hiển thị lớn, trang trọng, ấn tượng nhất của giao diện.
Phiên bản mới tiếp tục kế thừa những thông tin giá trị làm nên thương hiệu của báo Sức khỏe và Đời sống.
Nhiều năm qua như khối nội dung thời sự, y tế, thị trường, sức khỏe TV, y học 360, dược.
Y học cổ truyền, phòng mạch online, dinh dưỡng.
Lần thay đổi này, báo Sức khỏe và Đời sống với những lợi thế đặc trưng của mình.
Sẽ tiếp tục là tờ.
Báo đáng tin nhất về y tế, sức khỏe để đồng hành cùng độc giả và các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Nhãn hàng trong lĩnh vực y tế, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe Đời Sống, diễn đàn vì sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe của nhân dân.